Trong khuôn khổ tuần lễ tiếng Y thế giới từ ngày 21 đến ngày 30 tháng 10 tại Hà Nội.
Sự kiện tuần lễ tiếng Ý tại Việt Nam sẽ diễn ra tại ngôi nhà Italia.
Cùng một số trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Trong khuôn khổ tuần lễ tiếng Ý tại Việt Nam sẽ có nhiều hoạt động phong phú.
Được Đại sứ quán Italia cùng các trường đại học tổ chức như hội chợ, chiếu phim.
Giảng bài về ngôn ngữ, âm nhạc, ẩm thực cho sinh viên tiếng Ý, hội thảo ngôn ngữ cơ thể.
Tại sự kiện, học sinh sinh viên cũng được tìm hiểu cơ hội học tập du học tại Italia.
Trong thời gian tới, môn học tiếng Ý sẽ được mở rộng giảng dạy tại trường phổ thông chuyên ngữ Hà Nội.
Hiện nay ở Việt Nam có khoảng 1.000 sinh viên học ngôn ngữ này.
Chương trình mở cửa tự do đến hết ngày 30 tháng 10.